Liên quan về vụ bé gái 8 tuổi bị bạo hành tử vong, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án tội giết người theo điều 123 Bộ luật hình sự.
Khởi tố vụ án tội che giấu tội phạm theo điều 389 Bộ luật hình sự.
Với vai trò là đơn vị thụ lý vụ án ngay từ ban đầu.
Theo Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm, sự việc đau lòng này xuất phát từ nhiều nguyên nhân.

Vụ án đang được dư luận quan tâm. Tuy nhiên, việc người dân lên án hành vi tàn bạo này.
Và thể hiện sự quan tâm cháu bé bằng cách tụ tập đông người ở một số nơi.
Như trong thời gian qua.
Có thể vi phạm pháp luật.
Không thể để cái trường hợp này nó tiếp tục tái diễn nữa.
Chúng ta phải gióng lên hồi chuông ở một cái địa bàn thành phố như thế.
Vẫn xảy ra những sự kiện đau lòng như thế.
Thì các cái giải pháp về xã hội phòng ngừa.
Nhất là phải tăng cái nhận thức của người dân trong việc chấp hành pháp luật.
Trong việc thực hiện các cái quyền lợi, quyền của trẻ em.
Mà chúng ta cũng đã có nhiều cái chuyển biến.
Nhưng vẫn còn đây đó vẫn còn có.

Cùng với việc ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án tội giết người.
Điều 123 Bộ luật hình sự, khởi tố vụ án tội che giấu tội phạm.
Điều 389 Bộ luật Hình sự. Cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng khởi tố bị can tạm giam Nguyễn Kim Trung Thái.
Để điều tra hai tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Khởi tố bị can tạm giam đối tượng Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Để điều tra về hai tội danh là hành hạ người khác và giết người.
Sau khi ra các quyết định liên quan, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.